Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 51 và các hội nghị liên quan đã chính thức khai mạc vào sáng nay ngày 6 tháng 9 tại Bangkok, Thái Lan.
Với sự tham dự của các bộ trưởng kinh tế từ 10 quốc gia thành viên ASEAN và các nước đối tác.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự chuỗi các hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha cho biết ASEAN cần phải nghiên cứu tham gia vào Hiệp định Đối tác Thương mại Toàn diện khu vực.
Để khai thác tiềm năng vô cùng to lớn của thị trường 3,5 tỷ dân.
Về hợp tác ngoại khối, các bộ trưởng kinh tế ASEAN sẽ kiểm điểm lại các kết quả hợp tác mà ASEAN với các đối tác đã đạt được trong quá trình thực thi.
Các hiệp định thương mại tự do giữa ASEAN với các đối tác ngoại khối, cũng như định hướng nâng cấp các hiệp định thương mại tự do hiện có với các đối tác này trong thời gian tới.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cho biết, việc đàm phán và xúc tiến ký kết hiệp định thương mại toàn diện khu vực.
Sẽ giúp ASEAN tăng cường năng lực nội khối, thích ứng trong bối cảnh mới, đóng góp cho hệ thống thương mại đa phương của thế giới để đối phó lại chủ nghĩa bảo hộ.
Chúng ta cũng đã có rất nhiều nỗ lực trong cái thúc đẩy và các cái đạt được những cái tiến bộ trong RCEP. Đến.
Nói cho đúng thì có thể nói là trong năm 2019 này thì chúng ta đã chứng kiến rất nhiều cái tiến bộ giữa các nước đối tác chính của ASEAN như là Ấn Độ.
Rồi thì Úc, New Zealand, Trung Quốc với lại ASEAN.
Bởi vì chúng ta biết rằng cái quan điểm và cái nguyên tắc của ASEAN tức là phải có một cái quan điểm thống nhất giữa các nước ASEAN trong các lĩnh vực về các cái đàm phán với các cái nước đối tác của ASEAN trong các lĩnh vực, kể cả về thương mại, dịch vụ, đầu tư, rồi trí tuệ và tất cả các lĩnh vực kể cả phi truyền thống khác.
Ngoài ra, bên lề Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 51, Hội nghị Bộ trưởng RCEP lần thứ 7 sẽ được tổ chức nhằm thảo luận mục tiêu kết thúc đàm phán hiệp định RCEP vào.
Tại hội nghị cấp cao RCEP lần thứ hai vào tháng 11 năm 2018 tại Singapore. Tại hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 51, các bộ trưởng dự kiến sẽ thảo luận về các ưu tiên hợp tác kinh tế, thương mại trong năm 2019, đồng thời rà soát tổng thể lộ trình thực hiện những cam kết trong các hiệp định của ASEAN nhằm hướng tới hoàn tất việc xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN 2020.
Trong đó tập trung vào các nội dung như chính sách cạnh tranh, bảo vệ người tiêu dùng, sở hữu trí tuệ.
hội nghị bộ trưởng rcep lần thứ năm mươi một sẽ được tổ chức nhằm thảo luận mục tiêu kết thúc đàm phán hiệp định rcep lần thứ năm mươi một các bộ trưởng dự kiến sẽ thảo luận về các ưu tiên hợp tác kinh tế asean hai nghìn hai mươi năm đồng thời giả soát tổ chức nhằm hướng tới hoàn tất việc xây dựng cộng đồng kinh tế asean hai nghìn hai mươi năm trong đó tập trung vào các nội dung như chính sách cạnh tranh bảo vệ người tiêu dùng sở hữu trí tuệ